Một vụ hỏa hoạn lớn xảy ra tại kho của một công ty hoạt động trong khu công nghiệp Tân Tạo.
Quận Bình Tân, tp Hcm. Đến khuya cùng ngày, đám cháy mới cơ bản được khống chế.
Thông tin ban đầu, vào khoảng 20 giờ cùng ngày, nhiều người phát hiện ngọn lửa bùng cháy lớn.
Kèm cột khói bốc cao hàng trăm mét tại kho xưởng rộng hơn 3.000 m hai thuộc công ty Sunhouse.
Trong khu công nghiệp Tân Tạo.
Ngay sau đó, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an tp Hcm đã huy động hàng chục phương tiện cùng hàng trăm cảnh sát đến từ nhiều đơn vị.
Tiếp cận khống chế đám cháy, ngăn cháy lan.
Đến 22 giờ cùng ngày, đám cháy đã cơ bản được khống chế.
Rất may vụ hỏa hoạn không gây thiệt hại về người.
Lực lượng chức năng đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy.